Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp với Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Tiến hành trao trả 7 đối tượng người Trung Quốc phạm tội tại Việt Nam.
Cho Cục Công an Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ 7 đối tượng người Trung Quốc đang có hành vi đánh bạc qua mạng.
Tại số nhà 611B đường Lê Thanh, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều thiết bị máy tính.
Thiết bị phát wifi, máy điện thoại dùng để phục vụ cho việc đánh bạc qua mạng.
Theo lời khai của nhóm đối tượng, trong khoảng thời gian một tháng từ ngày 20 tháng 9 đến thời điểm bị bắt.
Nhóm đã thực hiện giao dịch với số lượng tiền ảo lên tới 2.000 vạn nhân dân tệ, tương đương 70 tỷ tiền Việt Nam.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, lấy lời khai và hoàn thiện hồ sơ bàn giao 7 đối tượng.
Cùng toàn bộ tang vật cho công an Trung Quốc tiếp tục điều tra xử lý.